Cường triệt phá đánh bạc online mùa World Cup. Chào mừng quý vị đến với chương trình An ninh mạng tuần này.
Cứ mỗi dịp Euro World Cup diễn ra.
Ngoài niềm vui tận hưởng môn thể thao vua.
Còn là nỗi lo của nhiều gia đình khi nạn cá độ bùng phát.
Không ít gia đình tan hoang, điêu đứng vì cá độ.
Để ngăn chặn từ sớm, từ xa.
Lực lượng công an trong cả nước đã phải triển khai nhiều kế hoạch.
Triệt phá thành công nhiều đường dây đánh bạc, cá độ bóng đá online.
Những thông tin này sẽ được chúng tôi gửi đến trong mục Phòng vệ số.
Còn ngay bây giờ, chương trình sẽ bắt đầu với những thông tin cảnh báo trong phần nhận diện.
Rủi ro bảo mật từ ứng dụng Qatar World Cup.
Khoảng 1,5 triệu khách dự kiến tới Qatar để xem World Cup 2022.
diễn ra từ ngày hai mươi tháng mười một đến ngày mười tám tháng mười hai
Du khách đến đây được yêu cầu tải xuống hai ứng dụng là Hayya và Ehteraz.
Cả hai ứng dụng đều bị các chuyên gia bảo mật dán nhãn phần mềm gián điệp.
Do chúng cho phép chính quyền Qatar truy cập rộng rãi vào dữ liệu người dùng.
Cũng như khả năng đọc, xóa hoặc thay đổi nội dung.
Thậm chí là thực hiện cuộc gọi trực tiếp.
Cách tạo mật khẩu an toàn mà hacker giỏi phải đầu hàng.
Mật khẩu an toàn nhất sử dụng kết hợp chữ hoa, chữ thường, số và ký hiệu.
Mật khẩu có từ 7 đến 10 ký tự theo kiểu này phải mất tới 5 tháng để khám phá.
Nếu bạn sử dụng mật khẩu gồm 11 ký tự kết hợp nói trên.
Sẽ cần tới 34 năm làm việc để giải mã.
Và mật khẩu gồm 12 ký tự chứa tất cả các thành phần nói trên.
Sẽ khiến tin tặc mất tới 300 năm để khám phá.
Ngân hàng đồng loạt cảnh báo thủ đoạn lừa đảo cuối năm.
Thời gian gần đây, nhiều ngân hàng đưa ra cảnh báo lừa đảo tin nhắn giả mạo tiếp tục gia tăng trở lại.
Nội dung tin nhắn thường thông báo về việc tài khoản của khách hàng đang đăng nhập trên thiết bị khác.
Đồng thời yêu cầu khách hàng bấm vào một đường link giả mạo trong tin nhắn.
Từ đó chiếm đoạt thông tin dịch vụ và tiền trong tài khoản của khách hàng.
Ngoài mạo danh tin nhắn thương hiệu ngân hàng.
Một thủ đoạn khác mà những kẻ lừa đảo thường hay sử dụng là chiếm đoạt sim viễn thông.
Từ đó đánh cắp tài khoản và tài sản của người dùng.
Thưa quý vị, World Cup 2022 đã bắt đầu.
Người hâm mộ bóng đá háo hức chờ đợi những bữa tiệc bóng đá mãn nhãn.
Sẽ được các ngôi sao nghệ sĩ sân cỏ trình diễn tại Qatar.
Tuy nhiên, cùng với không khí thể thao sôi động.
Tệ nạn cá độ bóng đá trên không gian mạng có xu hướng phức tạp hơn.
Khi đường dây cá độ ngày càng có tính ẩn danh, độ bảo mật cao.
Trước tình hình này, Bộ Công an đã sớm chỉ đạo triển khai kế hoạch chuyên đề phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá.
Những ngày qua, liên tiếp các đường dây cá độ bóng đá lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Bị đánh sập tiếp tục là lời khẳng định cho sự chủ động, quyết tâm của lực lượng công an trên cả nước.
Vừa qua, Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an đã triệt phá thành công một đường dây đánh bạc qua mạng có quy mô 1.000 tỷ đồng.
Bắt giữ 6 đối tượng trong đường dây tham gia đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá độ bóng đá qua trang bóng 88.
Đối tượng Nguyễn Duy Tùng, kẻ cầm đầu quản lý điều hành đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 1.000 tỷ đồng từ đầu năm 2022 đến nay.
Để điều hành đường dây, Tùng sử dụng một tài khoản tổng của nhà cái bóng 88.
Rồi thực hiện việc chia cắt, tạo lập các tài khoản đại lý cấp dưới.
Các đại lý tiếp tục cắt các tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng đá trên các website bóng 88. Lúc nhận thì em sau em sẽ giao cho Thơm và Hà và Vinh thì là giao đôi.
Với thủ đoạn phạm tội mới, tinh vi, các đối tượng liên kết với nhau có tính ẩn danh, độ bảo mật cao.
Nên gây khó khăn trong quá trình điều tra.
Để triệt phá thành công đường dây, nhanh chóng bắt giữ các đối tượng.
Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ triển khai 11 tổ công tác đồng loạt kiểm tra khám xét tại các địa điểm ở Bắc Ninh, Hà Nội, Vĩnh Phúc.
Đây là một trong những thủ đoạn khá mới và rất là tinh vi của các loại tội phạm cờ bạc ở trên mạng.
Các đối tượng liên kết với nhau thì chỉ là một một.
Và cái tính ẩn danh cũng như là cái độ bảo mật rất là cao.
Bình thường sẽ khó có thể phát hiện được.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với Công an tỉnh Quảng Bình, Công an tỉnh Quảng Trị và các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Triệt xóa thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô giao dịch hơn 6.000 tỷ đồng.
Khởi tố 20 đối tượng có liên quan về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đối tượng Trần Quang Nam đã cấu kết với các đối tượng ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Tổ chức hoạt động đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với quy mô đặc biệt lớn.
Hoạt động liên tỉnh từ năm 2020 đến nay.
Ước tính số điểm đánh bạc hàng tháng là 5.000 điểm.
Tương ứng với số tiền giao dịch hàng trăm tỷ đồng mỗi tháng.